các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chằng, cơ bắp, thần kinh, gân và xương sống. Điều này có thể dẫn đến đau và giảm khả năng di chuyển.
Tổn thương cơ xương khớp để lại di chứng, ảnh hưởng lớn tới sức khỏe và sinh hoạt hàng ngày của người bệnh.
Một số bệnh lý cơ xương khớp thường gặp như thoái hóa khớp.
Bệnh thoái hóa khớp là tình trạng sụn khớp và xương dưới sụn bị tổn thương, dịch khớp suy giảm, gây viêm nhiễm.
Lâu dần lớp sụn khớp sẽ bị mỏng và xù xì khiến khớp bị đau nhức mỗi khi vận động.
Triệu chứng thoái hóa khớp thường gặp nhất là đau, cứng khớp, sưng khớp, khớp bị biến dạng, hạn chế vận động.
Nếu không điều trị kịp thời, bệnh có thể trở thành mãn tính mà dẫn tới nhiều biến chứng, trong đó nguy hiểm nhất là mất khả năng vận động.
Viêm khớp, các triệu chứng viêm khớp thường thấy là đau nhức, sưng tấy, nóng đỏ tại các khớp.
Thường bị ở các khớp tay và chân, tần suất đau nhiều về đêm và gây khó ngủ, cứng khớp.
Ngoài ra bệnh nhân còn có các dấu hiệu mệt mỏi, sốt, chán ăn.
Thoát vị đĩa đệm. Thoát vị đĩa đệm là hiện tượng đĩa đệm bị dịch chuyển ra khỏi vị trí bên trong đốt sống.
Thường xảy ra khi cơ thể bị tác động mạnh hoặc trên nền đĩa đệm bị thoái hóa, nứt, rách, dẫn đến các triệu chứng đau về thần kinh.
Tùy vào vị trí thoát vị mà triệu chứng nhận biết sẽ khác nhau, trong đó điển hình nhất là tình trạng đau nhức, tê bì chân tay, hạn chế khi vận động.
Bệnh loãng xương. Bệnh loãng xương hay còn gọi là bệnh giòn xương hoặc xốp xương.
Là hiện tượng xương liên tục mỏng dần và mật độ chất trong xương ngày càng thưa.
Điều này khiến xương giòn hơn, dễ bị tổn thương và dễ gãy dù chỉ bị chấn thương nhẹ.
Loãng xương rất dễ nhận biết bởi các triệu chứng thể hiện ngay bên ngoài.
Thường xuyên đau nhức xương, kèm với đó là cột sống lưng cũng bị đau, kèm theo các cơn đau cứng cơ, giật cơ.
Chiều cao bị giảm do cột sống bị gù vẹo, thường xuyên mắc các bệnh cao huyết áp, tiểu đường, thoái hóa khớp hay bị chuột rút, ớn lạnh, ra nhiều mồ hôi.
Bệnh gút. Bệnh gút là một loại viêm khớp đột ngột gây sưng đỏ và đau ở các khớp.
Bệnh xảy ra khi acid uric tích tụ trong máu gây ra tình trạng viêm khớp.
Bệnh gồm các triệu chứng như khớp đau đột ngột, dữ dội, sưng tấy và thường xuyên xảy ra vào buổi sáng.
Cảm thấy nóng và đau nghiêm trọng ở khớp khi đụng vào, khớp chuyển sang màu sưng đỏ, cảm thấy vùng quanh khớp ấm lên.
Bệnh vẹo cột sống. Vẹo cột sống là tình trạng các đốt sống bị cong sang một bên hoặc xoay phức tạp, làm ảnh hưởng đến diện mạo, dáng đi và gây ra một số bệnh về cột sống.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Thanh Huyền, trưởng khoa nội tiết cơ xương khớp, Bệnh viện Lão khoa Trung ương về các phương pháp cải thiện bệnh tại nhà.
Bệnh thoái hóa khớp thì bệnh nhân có thể có những biểu hiện là đau nhẹ. Mà khi đã được tư vấn của bác sĩ rồi thì vai trò của tập luyện và dinh dưỡng rất là quan trọng.
Về tập luyện thì chúng ta vẫn nên vận động đều đặn, nhưng tuy nhiên thì không làm tăng tải cho các khớp đau.
Ví dụ những người mà có thoái hóa khớp gối, những người có thoái hóa khớp gáng hoặc là các khớp cổ chân cũng như là các thoát vị đĩa đệm thì chúng ta không nên đi bộ quá 30.

Quá trình vận động chúng ta có thể đổi sang các hình thức giảm tải cho khớp.
Ví dụ như là bơi hoặc là tập nhưng mà là dùng các cái động tác bằng trọng lực của cơ thể chứ không phải di chuyển ở trên đôi chân.
Nên hạn chế các vấn đề như là đi bộ liên tục 30 phút.
Đạp xe thì đặc biệt với những người mà có các cái thoái hóa của khớp háng và khớp gối thì cũng nên hạn chế và nên tư vấn của bác sĩ kịp thời.
Bên cạnh đó thì các cái bài tập liên quan đến các bài tập giãn cơ, tức là các vận động nhẹ nhàng, khởi động và các bài tập giãn cơ một cách hợp lý thì rất là tốt cho những người có vấn đề đau xương khớp.
Và một điều quan trọng là tránh tăng tải cho các khớp bị đau nhưng lại không được bất động các cái khớp đó, bởi vì bất động nó cũng làm tiến triển cho thoái hóa khớp tăng.
Nhưng mà nếu vận động quá tải thì cũng làm gia tăng các vấn đề của thoái hóa khớp.
Các chuyên gia y tế cảnh báo, khi dùng thuốc giảm đau quá thường xuyên hoặc nhiều hơn liều khuyến cáo, cơ thể sẽ quen với thuốc, lờn thuốc.
Hậu quả là cơn đau ngày càng tồi tệ hoặc xuất hiện nhiều hơn, khiến người bệnh thường phải dùng liều cao hơn, để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Đau khớp thì là thường đôi khi nó làm giảm chất lượng cuộc sống của người bệnh rất là nhiều.
Đau liên tục trong cả ngày hoặc đau nhiều về đêm làm ảnh hưởng đến giấc ngủ.
Và đôi khi không ngủ được đêm hôm trước thì ngày hôm sau thì sẽ rất là mệt mỏi.
Nên có cái tình trạng lạm dụng thuốc giảm đau.
Hãy đến cơ sở y tế, hãy đến gặp các bác sĩ để được tư vấn các cái thuốc giảm đau phù hợp.
Bên cạnh đó, các thuốc giảm đau có tác dụng nhanh, các giảm đau chống viêm non steroid thì cũng phải được chỉ định của các bác sĩ để phù hợp.
Vì tình trạng lạm dụng các thuốc giảm đau thì nó có tác dụng phụ trên đường tiêu hóa.
Một số các trường hợp làm gia tăng các xuất huyết trên đường tiêu hóa, xuất huyết dạ dày với những trường hợp sử dụng thuốc giảm đau không đúng chỉ định.
Thường những cái trường hợp sử dụng thuốc giảm đau nhiều lần, đúng không, thì sẽ làm ảnh hưởng đến cái niêm mạc của dạ dày và dẫn đến xuất huyết tiêu hóa trong các thời gian tiếp theo.
Nên thì cần phải sử dụng các cái thuốc giảm đau một cách hợp lý và nên sử dụng các biện pháp không dùng thuốc, sau đó mới là các biện pháp dùng thuốc.
Bệnh xương khớp không chỉ gây ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn khiến cho cuộc sống.
Sinh hoạt của người bệnh gặp nhiều phiền toái, thậm chí ở một số trường hợp bệnh nhân phải phụ thuộc rất nhiều vào người thân.
Do đó, việc cần được chuẩn đoán và điều trị sớm là rất cần thiết.
Ngoài việc uống thuốc theo chỉ định của bác sĩ, chế độ ăn cho người mắc bệnh xương khớp cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng góp phần tăng cường hiệu quả điều trị.
Những người mắc bệnh xương khớp nên có chế độ ăn uống cân bằng dưỡng chất, đặc biệt cần bổ sung nhiều vitamin, khoáng chất, chất chống oxy hóa và nhiều dinh dưỡng khác.
Đối với trường hợp người bị thừa cân béo phì, bệnh nhân cần lên kế hoạch ăn uống khoa học để vừa có thể giảm cân nhưng vẫn đảm bảo cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho cơ thể.
Đối với những bệnh nhân bị viêm đa khớp dạng thấp, có thể trạng gầy yếu thì nên tăng cường bổ sung dinh dưỡng, có thể chia nhỏ bữa ăn để cơ thể hấp thụ dinh dưỡng một cách tốt nhất.
Một số loại thực phẩm tốt cho người đau xương khớp như trái cây và rau, thực phẩm chứa axit béo omega 3, sữa, ngũ cốc, các loại nấm, trà xanh và giá đỗ. Ngoài ra, người mắc các bệnh xương khớp nên hạn chế thực phẩm chứa nhiều phốt pho.
Vì nếu bổ sung quá nhiều phốt pho thì sẽ ảnh hưởng đến chất lượng canxi trong cơ thể và khiến cho tình trạng bệnh xương khớp trở nên càng nghiêm trọng hơn. Vấn đề dinh dưỡng là luôn luôn đề cập trong tất cả các bệnh, không riêng gì bệnh lý cơ xương khớp. Nhưng với những bệnh lý cơ xương khớp thì chúng ta nên bổ sung các cái thực phẩm giàu canxi và chúng ta thấy có cái vận động hợp lý. Thường thì ở Việt Nam chúng ta là một đất nước có rất là giàu ánh nắng, ngay cả đối với những người cao tuổi chúng ta cũng vẫn cần phải sử dụng các ánh nắng hợp lý. Thường thì nên vận động ra ngoài trời để được tận dụng nguồn vitamin D thiên nhiên. Bên cạnh đó thì vấn đề bổ sung các cái thực phẩm giàu vitamin D, chẳng hạn như là các dầu cá, các nguồn vitamin D tự nhiên hoặc là canxi thì các thực phẩm từ sữa, ăn vận động, ăn nhiều rau xanh, thì tất cả những cái nguồn này có thể tốt cho người cao tuổi. Tuy nhiên với những người cao tuổi thì cũng đừng nên ăn kiêng quá mà giảm bớt các khẩu phần protein.
nếu bổ sung quá nhiều phốt pho thì sẽ ảnh hưởng đến chất lượng canxi trong cơ thể và khiến tình trạng bệnh sương khớp trở nên càng nghiêm trọng hơn
Để phòng tránh các bệnh về xương khớp, ta cần có một chế độ dinh dưỡng và sinh hoạt hợp lý, duy trì cân nặng ở mức ổn định, loại bỏ những thói quen không tốt cho xương khớp.
Cuối cùng là những lưu ý giúp phòng.
Các bệnh về xương khớp từ chuyên gia. Quan trọng là chúng ta nên hạn chế các tác động của chuyển mùa, vẫn duy trì thói quen tập thể dục, nhưng tuy nhiên các cái khởi động hợp lý. Nếu các thời tiết thay đổi nhanh, đột ngột như thời tiết lạnh.

Các cái bài tập giãn cơ, các bài tập cân bằng là các bài tập tốt cho cái sức bền cũng như sức dẻo dai của các khớp.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý, nhớ là nên uống đủ nước, 2 lít nước đến 2 lít rưỡi nước trong một ngày.
Chế độ ăn giàu canxi và vitamin D.
Vận động đều đặn là các cái thông điệp rất là tốt cho người thoái hóa khớp nói chung.
Và tránh tác động của giao mùa, mặc đủ ấm, khởi động hợp lý để giảm thiểu đi.
Các cái đau khớp trong giai đoạn thời tiết giao mùa.
Nếu mà đã có các cái bệnh lý cơ xương khớp hoặc có các vấn đề của đau khớp thường xuyên.
Thì nên tư vấn bác sĩ để nhận được cái thuốc phù hợp cũng như tư vấn các bài tập hợp lý.